Chiều nay ngày 21 tháng 11 tại Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh, Bộ trưởng Bộ Y tế đã chủ trì hội đồng chuyên môn.
Họp về nguyên nhân gây tử vong cho bốn trẻ sơ sinh xảy ra vào sáng ngày 20 tháng 11.
Hội đồng chuyên môn gồm các chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực sản, nhi, hô hấp và truyền nhiễm của các bệnh viện nhi trung ương.
Bệnh viện Phụ sản Trung ương đã thông qua hồ sơ bệnh án, quy trình điều trị, chăm sóc để phân tích và tìm nguyên nhân gây tử vong của 4 bệnh nhi.
Bộ trưởng Bộ Y tế khẳng định 4 trường hợp trẻ sơ sinh cùng tử vong có thể coi là bất thường, yêu cầu bệnh viện ra soát và kiểm tra lại.
Nếu có trường hợp bệnh nhi nào có dấu hiệu bất thường và cần thiết cần chuyển lên tuyến trên để tránh trường hợp xấu có thể xảy ra.
Sở Y tế Bắc Ninh đã mời cơ quan công an và trưng cầu Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an thực hiện giải phẫu tử thi để xác định nguyên nhân.
Hội đồng chuyên môn cũng đã xác định nguyên nhân ban đầu là nhiễm khuẩn bệnh viện trên nền trẻ sơ sinh non.
Cộng với việc quá tải tại khoa sơ sinh của Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh.